các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cả nhà tôi đều rất thích ăn bánh chưng. Tôi nghe nói ăn bánh chưng nhiều sẽ bị tăng cân.
Và không biết như vậy là có đúng không? Ăn bánh chưng nhiều thì có ảnh hưởng gì đến sức khỏe hay không ạ?
Câu hỏi này xin được gửi đến Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Ninh ạ, người đã đề cập đến cái món bánh chưng ở ngay từ đầu chương trình ạ.
Về câu hỏi này thì tôi xin trả lời như thế này.
Đúng là bánh chưng là một cái món rất là phổ biến ngày Tết nhé. Thì.
Và nó cũng là nếu ăn nhiều là cái nguy cơ.
Là gây tăng cân rất là cao.
Vì sao là như vậy?
Như tôi phân tích ban đầu á, 1/4 cái bánh chưng tức là tương đương với hai đơn vị cơm ngũ cốc.
Tức là tương đương với nó 1/4 cái bánh chưng, nó khoảng 500 calo.
Nó tương đương với khoảng hai miệng bát cơm.
Tức là nó năng lượng nó khá là cao là như vậy.
Thế cho nên là mỗi một ngày như tôi khuyên ban đầu là chúng ta chỉ ăn khoảng 4 đến 5 đơn vị.
Nếu bạn làm việc nhiều, 5 đơn vị ngũ cốc, cơm gạo đấy, sáng 1, trưa 2 hoặc là tối 1.
Thế bạn ăn 1/4 cái tức là nó đã tương đương hơn 2 mất rồi.
Thế cho nên là và lại chưa kể là thịt với mỡ với rất nhiều thành phần ở bên trong làm cho năng lượng nó rất cao.
Thế cho nên là nó sẽ làm cho bạn tăng cân.
Nếu như ta chén mà trưa 1/4, tối 1/4 hoặc là một ngày mà một cái bánh chưng thì như vậy là chắc chắn là sẽ tăng cân.
Vâng.
Vâng ạ. Không biết là khán giả mà ăn quá nhiều bánh chưng thì có ảnh hưởng gì đến sức khỏe không ạ?
Thứ nhất là tăng cân nhé.
Thứ hai là khi mà nó tăng cân, tăng mỡ, nó làm tăng đường máu, tăng mỡ máu.
Và đặc biệt là những cái người mà đang muốn giảm cân chẳng hạn là không đạt yêu cầu rồi.
Những người mà bị một số bệnh mãn tính như đái tháo đường hoặc là mỡ máu cao hoặc là có huyết áp tim mạch là cũng không ổn rồi.
Là có thể là gây ảnh hưởng đến cái vấn đề đó.
Thế cho nên là chúng ta phải tính toán làm sao đó.
Như vậy tôi tính rằng là nếu mà mỗi bữa ta có thể bình thường không làm việc nặng nề gì cả.
Thì ta có thể ăn 1/8 hoặc là nhiều lắm đến 1/4, sau đó dừng lại.
Thì thôi không ăn cơm hoặc ăn bánh ngọt các thứ nữa.
Bởi vì như vậy là một bữa như vậy là đã đủ nhiều rồi.
Thế và một ngày có thể là ta ăn khoảng trưa một lần ăn bánh chưng, tối ăn khoảng 1/4 hoặc 1/8.
Ví dụ như thế thôi.
Chứ còn lại ăn thêm cùng.
Mấy thứ khác lại ăn thêm thịt rồi thì các thứ nhiều vào thì chắc chắn nó sẽ vượt năng lượng lên.
Và nó làm cho cái khẩu phần của chúng ta bị vượt quá so với bình thường.
Đến rất nhiều và bạn sẽ bị tăng cân.
Như tôi nói ban đầu là rất dễ tăng khoảng 2 đến 3 cân trong cái dịp nghỉ Tết.
Dạ vâng ạ.
Như vậy khán giả Hoài Anh lưu ý ạ. Dạ.
Phó giáo sư Nguyễn Xuân Ninh cũng đã chia sẻ rồi đấy ạ.
Nếu như bạn ăn quá nhiều thì cái việc tăng cân do ăn bánh chưng là điều tất yếu ạ.
Nếu như bạn muốn duy trì cân nặng của mình và một cái sức khỏe thật là tốt.
Thì chúng ta nên cân đối lại cái việc ăn cái món ăn yêu thích này.
Và câu hỏi thứ hai đến từ khán giả Nguyễn Văn Dương ở Phú Thọ.
Tôi hiện nay 48 tuổi, mắc bệnh gan nhiễm mỡ.
Xin được hỏi chuyên gia, nếu tôi phá lệ và ăn các món có nhiều chất béo trong ngày Tết.
Rồi sau Tết tôi lại ăn kiêng trở lại.
Thì có ảnh hưởng gì đến tình trạng bệnh của tôi hay không?
Vâng, câu hỏi này xin nhờ tiến sĩ Dương Trọng Hiền hãy trả lời giúp khán giả.
Vâng, thì chúng ta biết rằng là cái khi mà thức ăn nó chúng ta cái năng lượng nó dư thừa.
Thì nó tích lại trong cơ thể dưới dạng mỡ là chủ yếu.
Và khi mà tích vào trong các cái nội tạng, ví dụ như là ở gan.
Thì gan nhiễm mỡ nó là cái hậu quả của một cái quá trình chúng ta bị rối loạn về chuyển hóa mỡ.
Và cái hậu quả đối với lại cái gan nhiễm mỡ thì nó cũng tùy từng mức độ.
Nhưng mà cuối cùng nó có thể dẫn tới những cái tổn thương như xơ gan.
Bản thân gan nhiễm mỡ là một cái được coi như một cái rối loạn chuyển hóa mãn tính và nó kéo dài rất là lâu.
Thì khi mà chúng ta vẫn trong điều kiện mà một cái gan nhiễm mỡ mà chúng ta lại tiếp tục ăn ở một cái chế độ mà không có đảm bảo một cách khoa học.
Thì đương nhiên là khi chúng ta đưa năng lượng quá nhiều vào trong giai đoạn Tết.
Thì nó lại tích lại, chuyển hóa lại thành mỡ vào trong gan.
Và để mà có thể coi như cải thiện.
Cái tình trạng tích mỡ trong gan ấy.
Thì quả thật ngay cả với việc luyện tập, ngay cả với việc chúng ta sử dụng thuốc cũng rất là khó để giảm cái việc gan nhiễm mỡ.
Thì do vậy cái tốt nhất và có lẽ cũng là thông minh nhất là chúng ta hãy dự phòng nó.
Đừng để quá đà.
Để khi nó đã trở nên thành như là một cái bệnh lý gan nhiễm mỡ.
Thì lúc điều trị nó sẽ khó khăn hơn rất nhiều.
Như vậy chúng ta hãy nên ăn uống một cách hợp lý giai đoạn Tết.
Chứ đừng nghĩ rằng là chúng ta ăn thả phanh giai đoạn Tết, sau đó chúng ta lại.
Sau giai đoạn đấy chúng ta ăn ít đi hoặc chúng ta dùng cái này dùng cái kia để nó bù trừ.
Thực sự không có cái câu chuyện bù trừ đấy đâu.
Nó là một cái câu chuyện hoàn toàn khác.
Đấy là chúng ta nghĩ như vậy thôi.
Xin bổ sung thêm một tí câu của bác sĩ Hiền nói là thế này.
Chúng ta đúng như anh Hiền nói là chúng ta đừng có tưởng là.
Cứ tăng lên vài cân mỡ, tăng lên một chút rồi sau Tết ta nhịn rồi ta tập.
Nhưng tôi xin nhấn mạnh này.
Tăng lên thì dễ, nhưng mà để tiêu đi thì cực khó.
Tôi lấy ví dụ về mỡ thôi.
Ta cứ không để ý một tí, mỗi ngày ta ăn tăng lên một tí thì trong khoảng một tuần ta có thể tăng đến 1 đến 2 cân.
Một ngày ta ăn thêm một hai miếng bánh chưng nó có thể tăng tới khoảng 1.000 calo.
Nhưng mà để tiêu được 1.000 calo thì cực khó luôn.
Tôi tính là nếu mà bạn đi tập đi bộ.
Đi bộ một tiếng.
Thì giỏi lắm các bạn mới tiêu được khoảng 200 đến 300 calo.
Hoặc đạp xe đạp.
Rất nhiều người đạp trong vòng 1 tiếng thì nó mới có thể tiêu được khoảng 700-800 calo.
Thế cho nên rằng là.
Để tiêu được cái lượng thức ăn.
Mình ăn vào là cực kỳ khó luôn.
Cho nên rất nhiều người vẫn cứ nói là.
Em vẫn tập thể dục mà sao nó cứ tăng cân lên.
Nhưng thực ra tập thể dục các bạn biết đấy.
Tiêu khó nhưng nạp vào rất là dễ, chưa kể tập xong lại bồi dưỡng nữa.
Thành ra nó còn vượt quá cái lượng năng lượng.
Mà bạn tiêu hao. Đấy, để cho nên là mọi người hết sức chú ý cái đoạn đấy.
Đối với những người có cái sức khỏe bình thường thì cái việc đó đã là không tốt rồi.
Với những người có cái.
Căn bệnh như là gan nhiễm mỡ mà lại định là.
Ăn trước xong rồi.
Tập luyện để bù, để nhịn.
Để tiêu đi cái năng lượng đấy thì tôi thấy là đúng là không tốt cho sức khỏe ạ.
Vậy thì khán giả của chúng ta.
Nên chú ý đến chế độ ăn uống trong ngày Tết.
Không nên sử dụng cái việc là.
Ăn trước rồi lại kiêng sau như vậy ạ.
Mỹ Linh xin phép được đọc câu hỏi của vị khán giả thứ ba.
Khán giả Bùi Lan Oanh đến từ Từ Liêm, Hà Nội ạ.
Năm ngoái tôi có tìm hiểu nhiều thông tin bài viết trên mạng internet và thực hiện chế độ ăn uống khá nghiêm ngặt.
Trong ngày Tết.
Nhưng sau Tết tôi vẫn bị tăng cân.
Xin chuyên gia giúp tôi giải thích nguyên nhân và tư vấn giúp tôi làm sao để không bị tăng cân trong dịp Tết sắp tới ạ.
Vâng, xin được nhờ Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Ninh trợ giúp cho khán giả này ạ.
Đây cũng là một câu hỏi rất hay. Thì.
Một cái lời khuyên của tôi đầu tiên là thế này. Đầu tiên là.
Mời chị phải khám để đánh giá lại tổng thể xem hiện tại bây giờ chị như thế nào, đang thừa bao nhiêu cân mỡ.
Hay là có vấn đề gì rối loạn không?
Và để ta lập cái kế hoạch trong Tết là như thế nào.
Ví dụ bạn mà đang cân nặng nó đang ở mức bình thường thì nó có thể tăng lên 1-2 cân không sao.
Nhưng mà nó đang tăng thừa nhiều quá rồi thì không được, ta phải giữ hoặc là giảm nó xuống nhé.
Cho nên đầu tiên là phải đánh giá lại tổng thể một cái.
Thế và cái thứ hai.
Là bạn cũng phải đọc và tìm hiểu kỹ.
Xem là ăn hợp lý là như thế nào chứ không phải là cứ kiêng mới nhịn là được đâu.
Bởi vì kiêng với nhịn của các bạn mà.
Tôi hay gặp rất nhiều những bệnh nhân hoặc là những khách hàng đến chỗ chúng tôi là nói là em kiêng rồi em tập nhiều lắm.
Mà sao nó vẫn cứ tăng cân, hoặc là trong cái dịp Covid vừa rồi 2-3 tuần cứ tăng lên vài cân là chuyện bình thường.
Thế nhưng khi hỏi ra thì đúng là các vị kiêng cơm thật, như tôi nói là các vị kiêng cơm thật, mỗi bữa ăn tí hoặc là nhịn hoàn toàn.
Thế nhưng mà nhịn thì nó thành đói.
Đói thì các vị lại chén cái thứ khác, chén thứ khác mà.
Chén thứ khác ở đây là cái gì? Một là nước ngọt.
Hai là ăn cái miếng bánh.
Hoặc là thứ ba lại chén một cái đĩa hạt điều hoặc là hạt dẻ cái thì đó thì năng lượng nó còn vượt cao gấp quá mấy lần của cái bát cơm.
Tôi đã từng cộng lại cho khách hàng ăn là.
Những cái vị mà vị uống thêm, ăn thêm thì nó còn vượt gấp 2 lần so với các vị cứ ăn cơm bình thường.
Thế cho nên tôi nói rằng là.
Các vị cứ ăn mỗi bữa thôi tối thiểu nâng mắt cơm đi.
Thế nếu mà cẩn thận nữa là các vị.
Có thể ăn là gạo lứt.
Chứ các vị đừng có kiêng xong rồi đói các vị lại ăn cái thứ khác vào thì nó còn vượt quá cái số đấy.
Và không quên là.
Tập luyện thể dục thể thao nhé.
Tập luyện thể dục thể thao ở đây.
Cái tác dụng thứ nhất.
Là nó giúp cho thôi thì cứ lưu thông khí huyết khỏe mạnh cái đã.
Nếu mà tập 30 đến 40 phút.
Thế còn nếu mà để cho nó giảm cân.
Thì lúc đấy phải đặt một cái mục tiêu cao hơn.
Đặt mục tiêu cao hơn.
Là phải tới 700-800 kilocalo, tức là phải tập hàng tiếng.
Đến 70 phút cơ.
Thì lúc đấy nó bắt đầu nó mới tiêu mỡ được. Thế còn mới 15, 20.
mười năm hai mươi phút thì lúc đấy nó mới gọi là
Tiêu một cái phần của đường thôi, nó làm cho lưu thông khí huyết thôi chứ để giảm mỡ thì chưa đâu nhá.
Cho nên tôi nhắc với các vị.
Nếu tập ngắn quá.
mười năm hai mươi phút thì chưa thể giảm mỡ được
Muốn giảm mỡ được phải đến hàng tiếng đồng hồ.
Và kéo dài nữa.
Không cần phải tập mạnh nhưng mà phải tập.
Lâu và kéo dài.
Thì mới giảm mỡ được.
Hai thứ nó phải đi cùng với nhau.
Ăn và tập luyện thể dục thể thao phù hợp.
Vâng ạ, như vậy là khán giả Bùi Lan Oanh ở Từ Liêm, Hà Nội ạ.
Không chỉ cần chú ý đến chế độ ăn uống mà còn phải chú ý đến chế độ tập luyện nữa.
Ăn uống cũng cần phải nạp những cái loại thực phẩm thật là hợp lý, cũng như là tập luyện thì cũng cần phải nghiêm ngặt.
Một câu hỏi tiếp theo.
Có Facebook Phương Nguyễn.
Ngày thường tôi rất ít khi cho các con uống nước ngọt, ăn kẹo, nhưng Tết thì lại không tránh khỏi việc các cháu ăn nhiều bánh kẹo và uống nước ngọt.
Nên đến bữa ăn chính thì lại không ăn được cơm nữa.
Xin chuyên gia cho tôi hỏi là nguy cơ nào có thể xảy ra?
Nếu các con tôi ăn và uống nhiều đồ ngọt như vậy ạ.
Vâng, xin mời tiến sĩ Dương Trọng Hiền hãy giúp khán giả trả lời câu hỏi này. Vâng.
Thì cũng như ban đầu nói, đây là cái khi mà chúng ta dùng các cái sản phẩm.
Cũng như là các đồ uống ngọt có ga.
Thì nó giống như một cái nguồn năng lượng.
Rất là lớn.
Đưa vào trong cơ thể và nó cũng tiêu hóa rất là nhanh.
Và cấp năng lượng cho chúng ta.
Làm cho đứa trẻ.
Thông thường trẻ con rất thích.
Bởi vì trẻ con hoạt động rất là nhiều.
Và mau đói.
Thì khi với một cái lượng bánh kẹo rồi nước ngọt vào làm cho chúng cảm thấy rất là dễ chịu và thoải mái.
Chính vì thế mà.
Trẻ thường hay xu hướng sử dụng nhiều.
Các cái đường rồi.
Nước ngọt có ga.
Thế thì cái câu chuyện rằng là.
Cái đấy nó chỉ cung cấp cho chúng ta năng lượng.
Chứ nó lại không đảm bảo cho chúng ta.
Nhiều cái yếu tố khác.
Ví dụ như.
Dạ dày cần phải có.
Thức ăn trong dạ dày.
Thì cái việc mà chúng ta chỉ một chút kẹo, một chút nước có ga vào trong dạ dày.
Thì nó không đảm bảo đủ.
Cái việc như là.
Kích thích hệ tiêu hóa.
Toàn bộ hệ tiêu hóa.
Rồi nó cũng không đảm bảo cho việc.
Cái niêm mạc dạ dày nó khỏe.
Bởi vì niêm mạc dạ dày nó cần phải tiếp xúc với lại rau, với lại nước.
Rồi trong các cái thức ăn ngũ cốc.
Nó có các cái chất xơ.
Chính những cái chất xơ đấy nó là cái môi trường không chỉ dinh dưỡng cho mình.
Mà nó lại còn là cái môi trường dinh dưỡng cho các loại vi khuẩn tốt.
Rồi các cái khoáng chất nó vẫn nằm trong đó.
Và bản thân cái hệ chất xơ nó giống như một cái đơn vị để làm tẩy rửa cái hệ thống đường tiêu hóa.
Như vậy chúng ta thấy rằng là một cái hệ.
Để ăn một cái.
Chế độ ăn một cách.
Cân bằng và khoa học.
Thì nếu mà chúng ta chỉ nghĩ đến cái việc thoải mái trong đầu.
Sự tiện lợi.
Thì nó không hoàn toàn nó không đáp ứng được.
Chính vì thế đối với trẻ con.
Cũng cần phải có cái.
Một cái chế độ.
Mặc dù đối với trẻ con hệ thống tiêu hóa rất là tốt.
Hầu như nó không có bệnh tật gì.
So với những người.
Trưởng thành hoặc những người có tuổi.
Nếu như mà chúng ta tập một cái thói quen.
Chúng ta đảm bảo cái nguồn dinh dưỡng tốt.
Thì đương nhiên cái sự phát triển của đứa trẻ nó cũng sẽ tốt hơn rất nhiều.
Như vậy là.
Cái việc mà.
Trẻ nhỏ mà hay ăn những cái đồ ăn ngọt là nó là do cái sở thích.
Cái vị giác của trẻ nhỏ thôi.
Nhưng chúng ta là người lớn thì chúng ta cần gọi là.
Có cái sự định hướng. Định hướng.
Định hướng cho con mình những cái đồ ăn thật là hợp lý.
Để không gây hại cho sức khỏe của trẻ.
Ra tôi thấy là có rất nhiều trẻ con là.
Bố mẹ rất là chiều.
Để ăn, thích ăn gì thì ăn.
Cái khoảng 3 4 tuổi là em bé gần như là không thích ăn hoa quả, không thích ăn chất xơ, không thích ăn rau.
Vậy cái điều này thì.
Có cách nào để có thể.
Thay đổi cái thói quen ăn uống như vậy của trẻ không ạ?
Về cơ bản.
Cái gì nó cũng phải có cái tập.
Ngay từ đầu.
Ví dụ như trong cái chế độ ăn.
Ở Nhật Bản.
Như chúng tôi biết.
Thì đối với trẻ con, người ta đã bắt đầu giúp cho trẻ con biết.
Phân biệt cái vị.
Rồi phân biệt cái mùi.
Của từng loại thức ăn.
Ngay từ bé.
Và khi mà cái hệ thống phân biệt mùi, phân biệt vị.
Phân biệt màu sắc về thức ăn.
Nó đã phát triển.
Thì cái khả năng ăn uống một cách tinh tế.
Nó sẽ xuất hiện.
Và như vậy.
Người ta sẽ không.
Không còn thích sử dụng những cái đồ hóa chất và công nghiệp nữa.
Chúng ta biết hầu như là các cái thức ăn fast food.
Hoặc là những cái đồ uống.
Phần lớn là.
Là tổng hợp.
Dùng hóa chất nhiều.
Khi từ trẻ con.
Chúng ta được tiếp xúc với một cái.
Thức ăn tự nhiên.
Và cái hương vị của nó.
Nó ghi dấu ấn vào đứa trẻ.
Thì lúc này.
Khi nó lớn lên.
Nó sẽ tìm đến.
Những cái loại thức ăn.
Mang tính chất tự nhiên và.
Tốt cho sức khỏe.
Thế thì chính vì thế.
Nó cần phải một.
Một cái giáo dục.
Ngay cả đối với bậc cha mẹ.
Về một cái dinh dưỡng.
Hợp lý đối với trẻ.
Cũng như một cái nền văn hóa.
Chúng ta cũng cần phải xây dựng một cách lâu dài.
Thế còn nếu mà chỉ.
Chiều theo cái.
Của bé thôi.
Thì rõ ràng là nó.
Nó sẽ rất ngẫu nhiên.
Nó sẽ phát triển ngẫu nhiên.
Có đứa nó sẽ thích cái này.
Có đứa nó thích cái kia và nó sẽ không theo cái.
Một cái
Nguyên tắc khoa học nào cả.
Nó là vốn là như vậy.
Chỗ này thì.
Đúng là hàng ngày.
Các bé mà đến phòng khám chỗ tôi, nhất là các bé dưới 5 tuổi.
Thì thường chúng nó không thích ăn rau với quả đâu.
Mẹ nào cũng nói là như thế, thế bác ơi, có cách nào để làm cho bé gọi là nó thích ăn không?
Thế thì tôi cũng phải giải thích rằng là.
Đây là một sự kiên trì.
Tập luyện của bố mẹ phải làm sao cho trẻ nó thích.
Bày ra hình dạng màu sắc rồi thì cho nó nếm rồi nó thử.
Làm sao để cho nó thích thú.
Nó mới ăn được.
Thế thì tôi cũng nói ngay rằng là.
Đấy, cái xu hướng của người Nhật nó là như thế và thậm chí này.
Em có thể bày ra ba bốn loại màu sắc khác nhau rau quả này, nó có thể là ăn một tí nó vứt đi không sao cả.
Không nhất thiết là cứ phải nó ăn hết cả.
Nhưng mà nó đã cảm giác được, nó nhai được, nó thử được.
Cái hương vị rồi thì cái cảm giác rồi thì.
Nó biết phân biệt được loại rau quả này như thế nào, như thế nào, như thế nào.
Thì đấy đã là quan trọng rồi.
Và dần dần.
Nó sẽ thích lên.
Chứ còn các bác sĩ chỉ biết nói thế thôi, chứ còn bây giờ hỏi bác sĩ thì cũng.
Các mẹ là phải tập là chính thôi.
Cho nên là.
Đấy, chúng ta phải xác định hết sức kiên trì.
Mới tập luyện cho trẻ ăn rau được.
Đúng là để làm quen vị giác cho trẻ đúng là một cái quá trình rất là nan giải đấy ạ. Vâng.
Vâng ạ, Mỹ Linh xin phép được đến với câu hỏi tiếp theo ạ.
Từ khán giả Thu Ngân ở Thanh Xuân, Hà Nội ạ.
Tình hình dịch bệnh thì vẫn đang phức tạp nên gia đình chúng tôi quyết định là Tết này sẽ chỉ ở nhà và chúc Tết người thân bạn bè.
Qua các kênh mạng xã hội.
Tuy nhiên thì thời gian nghỉ Tết khá dài.
Xin các chuyên gia tư vấn giúp tôi làm sao để chăm sóc sức khỏe, ăn uống và sinh hoạt cho hợp lý, dinh dưỡng và khoa học ạ.
Vâng, xin được nhờ Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Ninh ạ.
Thì đúng là cái tình hình thực tế của chúng ta hiện nay thì.
Cái gì cũng phải là trực tuyến.
Thế thì ngay cái việc hạn chế đi gặp gỡ tiếp xúc thì chúng tôi cũng nhất trí thôi với cái tình hình.
Diễn biến khó lường như thế này. Thế thì.
Tôi vẫn có một câu mở đầu rằng là cố gắng làm sao giữ được cái nếp sống hàng ngày là tốt nhất.
Nhưng mà chúng ta không thể đối phó được với cái chuyện là ngủ nướng này.
Thế rồi ngồi cả ngày để bấm điện thoại này.
Thế thì chúng tôi thường thường kêu gọi là các chị.
Phụ nữ chủ nhà rất là quan trọng, các chị là đầu bếp trong nhà.
Làm sao để.
Tạo ra được những bữa ăn ngon.
Cho bố nó này, cho các con này, cho thành phần trong gia đình, các chị mà tạo được ra 3 bữa chính.
Hoặc những bữa phụ.
Cho nên các chị là phải cố gắng.
Thế còn toàn bộ thành viên trong gia đình.
Là làm sao?
Phải đảm bảo là cố gắng giữ cái nếp sống hàng ngày và tập luyện được thể dục.
Thể dục một tí, tập trong nhà thôi.
Thế thì bây giờ tôi phải nói rằng là.
Tất cả các trang mạng, những cái bài tập yoga nó rất là phổ biến.
Mọi người cứ bảo là không ra ngoài được, tôi bảo các bài yoga rất là phổ biến ở trong nhà.
Các chị có thể.
Vừa đứng xem tivi vừa tập theo, thế rồi thì chỉ cần một cái thảm rất nhỏ có thể tập đủ mọi động tác.
Các cháu cũng thế, học online cũng phải, ngày cũng phải.
Có giờ giải lao dậy rồi tập.
Thế rồi giải lao cái thứ khác không có là.
Suốt ngày nó cứ phải là.
Nhìn vào cái màn hình, cái máy tính, giải lao tí lại trò chơi.
Tức là không đứng lên một tí nào cả.
Cho nên là.
Vẫn phải có xen kẽ tập luyện thể dục thể thao.
Không đảm bảo được như bình thường thì nó cũng phải được tới 7.
Như bình thường.
Và nhớ một điều.
Rau xanh quả chín.
Nhé. Nhóm đấy là không được quên.
Ngoài là hoa quả, ngoài bánh trái các loại rồi.
Thế rồi thịt.
Các loại rồi.
Thế thì rau quả.
Vẫn cố gắng đảm bảo làm sao được.
Đến 3 bữa chính. Thôi bữa sáng thì có thể dậy ăn qua quýt, nhưng mà bữa trưa, bữa tối.
Ngoài ra các bữa phụ.
Hạn chế các loại bánh ngọt.
Rất là nhiều nước ngọt.
Và cố gắng là có hoa quả tươi.
Tập luyện thể dục thể thao mỗi ngày.
Tối thiểu một người cũng khoảng độ
Đến 50 phút là như vậy.
Không biết là với những cái chia sẻ của Phó Giáo sư Nguyễn Xuân Ninh thì tiến sĩ Dương Trọng Hiền có thêm những cái chia sẻ gì?
Dành cho quý vị khán giả hay không ạ?
Thực ra thì chúng ta thấy cả cái xã hội đang.
Cố gắng để chống dịch.
Bùng phát liên quan tới sự di chuyển.
Và thứ hai, mật độ.
Đấy là hai cái nguyên nhân làm cho đại dịch nó bùng nổ.
Thế thì việc chúng ta hạn chế cái.
Đi lại trong dịp Tết.
Thì cũng là một trong những cách để chúng ta phòng chống dịch.
Đã gọi là cuộc sống có nghĩa là mọi thứ nó phải vận động.
Không có cái gì ngưng nghỉ cả.
Từ cái khớp.
Sư Ninh nói là.
Chúng ta phải vận động.
Khí huyết lưu thông.
Chúng ta ra ngoài trời hít thở khí trời.
Thì tất cả những cái đấy.
Nó mới đảm bảo cho.
Chúng ta đúng là sống.
Cái việc chúng ta thèm ăn.
Bụng chúng ta đói.
Và chúng tôi muốn ăn.
Đấy cũng là một trong những cái chất lượng của cuộc sống.
Không thể nào tất cả.
Nếu mà chúng ta.
Ngưng đọng lại, ví dụ chúng ta đầy bụng, chúng ta chướng hơi, đấy chính là.
Thì cái hệ tiêu hóa nó sẽ không tốt.
Bản thân cái chất lượng nó cũng sẽ không tốt.
Từ đầu óc.
Cho đến thân thể vận động, cho đến hệ.
Tiêu hóa cho đến hệ.
Mạch vân vân.
Tất cả đều phải vận động.
Sử dụng cái nguồn năng lượng sạch bao nhiêu thì cái chất lượng cuộc sống nó sẽ tốt bấy nhiêu.
Thì cũng mong là.
Qua chương trình này thì cũng gửi gắm chắc là xuân sắp đến.
Thì cũng gửi tới.
Các quý thính giả.
Một cái Tết là.
Vui vẻ, hạnh phúc.
Đầy tràn đầy năng lượng, sức khỏe.
Dạ vâng ạ, rất cảm ơn sự chia sẻ của hai vị khách mời cũng như những lời khuyên.
Thật là hữu ích dành cho.
Sức khỏe của các vị khán giả của chúng ta.